Trong dịp Tết năm nay, ngoài tình trạng dịch vụ đen đổi tiền hay thói quen sử dụng tiền lẻ đi lễ chùa gây phản cảm.
Thì việc các phong bao lì xì có in hình đồng tiền Việt Nam được bày bán cũng gây ra nhiều tranh luận.
Trên các mạng xã hội xuất hiện một loạt các lời mời chào bán các loại phong bao lì xì có in hình tờ giấy bạc 200.000 đồng, 500.000 đồng và tờ 10.000 đồng cũ.
Dịp cuối năm, trên mạng xã hội xuất hiện một loạt các lời mời chào bán các loại phong bao lì xì có in hình tờ giấy bạc 200.000 đồng, 500.000 đồng và tờ 10.000 đồng cũ.
Còn tại phố Hàng Mã, Hà Nội, việc mua bán các loại phong bao lì xì này có phần kín đáo hơn.
Nhìn qua, những phong bao lì xì này giống hệt các tờ tiền mệnh giá lớn đang được lưu hành.
Có một chút thay đổi là các dòng chữ số Ngân hàng Lì xì Việt Nam, chúc mừng năm mới và số series phát lộc.
Câu hỏi được đặt ra, việc in sao tờ tiền này có vi phạm quy định pháp luật hay không?
Việc mà in sao hoặc là photo màu các cái hình ảnh đồng tiền Việt Nam lên các bao lì xì.
Hoặc là các cái hình thức văn hóa khác ấy, làm vi phạm luật pháp Việt Nam.
Tuy nhiên, từ góc độ luật thì chưa có quy định cụ thể thế nào là hành vi sử dụng hình ảnh của đồng tiền sai pháp luật.
Vì vậy nên chưa có cơ sở để xử phạt với hành vi in tiền lên phong bao lì xì.
Nghị định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực tiền tệ, hoạt động ngân hàng.
Thế rồi cái quy định về bảo vệ tiền Việt Nam của Thủ tướng thì có đề cập đến những cái hành vi là bị cấm.
Nhưng đi vào cụ thể thì lại không có một cái nào rõ ràng.
Ví dụ không có quy định nào nói rằng không được in trang trí, không được in vào lì xì hay là không in được vào vàng mã chẳng hạn.
Nếu chưa có quy định đấy, nếu chưa quy định đấy thì rõ ràng là đang còn bỏ ngỏ, đang là hở.
Trên thế giới hiện nay, việc sử dụng hình ảnh của đồng tiền in lên các sản phẩm lưu niệm.
Thậm chí là trên sản phẩm đồ ăn là rất phổ biến.
Vì vậy tại Việt Nam, việc in sao sử dụng hình ảnh đồng tiền như thế nào thì được phép.
Và việc cấm in hình tờ tiền lên các sản phẩm ra sao cần phải được quy định hợp lý, rõ ràng và cụ thể.